Thưa quý vị, sau cơn mưa rông vào chiều tối và đêm qua ở hầu khắp các tỉnh miền Bắc.
Không khí oi nóng sẽ quay trở lại vào trưa chiều nay.
Mức nhiệt cao nhất phổ biến từ 34 đến 35 độ, cộng với độ ẩm chỉ khoảng 60%.
Thời tiết tương đối là khó chịu.
Vâng, nắng nóng sẽ trải dài trên khắp cả nước.
Giải đất miền Trung nắng gay gắt, đa số là từ 35 cho đến 37 độ C.
Còn tại phía Nam nhiệt độ thấp hơn một chút.
Nhưng đến chiều tối thì sẽ xuất hiện mưa rông ở khu vực Tây Nguyên.